Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có kế hoạch giải thể các bệnh viện dã chiến điều trị bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn.
Phù hợp với tình hình phòng chống dịch, đồng thời trả lại nguyên trạng cơ sở vật chất cho những đã trưng dụng trong thời gian qua.
Theo kế hoạch, phương án để thay thế đảm bảo thu dung bệnh nhân Covid-19 khi giải thể các bệnh viện dã chiến là tăng cường điều trị F0 tại nhà.
Mỗi huyện thành phố Biên Hòa và Long Khánh thành lập khu điều trị F thuộc tầng 1.
Mỗi bệnh viện, trung tâm y tế có giường bệnh đảm bảo có tối thiểu 2 tầng điều trị bệnh nhân Covid-19.
Lộ trình giải thể các bệnh viện dã chiến theo ba giai đoạn, thực hiện từ nay đến hết tháng 12 năm 2021.
Theo kế hoạch sẽ giữ lại ba bệnh viện dã chiến gồm số 8, số 9 và số 11, căn cứ số chỉ tiêu giường bệnh được giao và số lượng người bệnh thực tế tại các bệnh viện.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai sẽ điều phối nhân lực phù hợp để đảm bảo công tác điều trị cho bệnh nhân Covid-19 trong thời gian sắp tới.